Tình trạng sạt lở đất dọc sông Crono qua địa bàn các xã Nâm Nơ Đia, Buôn Choa, Đắc Nang, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông đã diễn ra từ nhiều năm nay, nhưng đến nay vẫn chưa có giải pháp khắc phục hữu hiệu.
Trong khi đó, từ đầu mùa mưa năm 2017 đến nay, tình trạng sạt lở nghiêm trọng diễn ra gia tăng cả về phạm vi và quy mô, làm hàng chục hecta đất hoa màu nhà cửa của người dân bị đổ sập xuống lòng sông. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Krông Nô, tỉnh Đắk Nông.
Đây là những gì còn sót lại sau khi căn nhà rộng hơn 50 m hai của gia đình ông Nguyễn Văn Đông, xã Nâm Nờ Đi bị cuốn trôi theo dòng nước bởi tình trạng sạt lở bờ sông.
Ông Đông cho biết, trước đây lòng sông hẹp, khoảng cách hai bờ sông chỉ khoảng 20 đến 30 mét, lòng sông cạn, người và gia súc có thể lội qua được, nhưng những năm gần đây, tình trạng sạt lở bờ sông xảy ra liên tục và nghiêm trọng.
Khiến nhiều diện tích đất ở và đất sản xuất của bà con nông dân đã sụt hết xuống sông, nên lòng sông hiện nay rộng hơn gấp nhiều lần, có nơi rộng ước chừng 300 mét. Nó sụt lún rạn.

Khắc phục cái tình trạng sạt lở này để giữ lại cái số đất, quỹ đất cho bà con. Không riêng gia đình ông Đông, hàng chục hộ dân gần hai bên bờ sông cũng nằm trong tình trạng lo sợ và sống thấp thỏm tương tự.
Bờ sông sạt lở không chỉ lấy đi đất vườn, cây nông nghiệp, tài sản mà còn đe dọa trực tiếp đến tính mạng của người dân.
Theo người dân địa phương, nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng sạt lở bờ sông là do hậu quả của nạn khai thác cát trái phép.
Việc xả nước đột ngột, thất thường của các công trình thủy điện đã làm thay đổi dòng chảy.
Khiến tình trạng sạt lở càng diễn ra nghiêm trọng hơn.
Trước tình trạng sạt lở bờ sông, ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng, tài sản và đất sản xuất của các hộ dân sinh sống dọc bờ sông.
sở tài nguyên
Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với các ngành liên quan.
Tiến hành khảo sát, đánh giá tình hình và đề xuất các phương án khắc phục.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa có giải pháp nào khắc phục triệt để.